Đoàn công tác của Ban Đối ngoại Trung ương do đồng chí Hoàng Bình Quân.
Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc tại tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Bình Quân ghi nhận và đánh giá cao.
Những kết quả đạt được của địa phương trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Quảng Nam cần tiếp tục kiện toàn bộ máy tổ chức.
Chú trọng hơn nữa đến chất lượng hợp tác đối với các tổ chức quốc tế.
Trước mắt tỉnh cần hoàn thiện công cụ quản lý đối ngoại.
Trong xây dựng kế hoạch đối ngoại hàng năm.
Cần thực chất hơn nhằm nâng cao chất lượng đối ngoại.
Nhân dịp này, đồng chí Hoàng Bình Quân đã thông tin một số tình hình quốc tế và khu vực.
Công tác đối ngoại Đảng, đối ngoại nhân dân trong thời gian qua.
Đồng thời hướng dẫn, triển khai thực hiện quy chế, quy định của Đảng, Nhà nước về đối ngoại.
Dịp này, đồng chí Hoàng Minh Quân đã trao kỷ niệm chương vì sự nghiệp đối ngoại Đảng.
Cho các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Quảng Nam.